Đóng góp của các nhà hảo tâm gửi về Việt Nam để lo cho các em nuôi của mình. Còn những việc khác, gia đình xin giải quyết sau khi lo xong mọi việc. Ngoài ra, các con nuôi đang sống tại nhà của cố ca sĩ Phi Nhung hiện được mẹ ruột Hồ Văn Cường.
Một trong những người con nuôi của nữ ca sĩ, chăm sóc để ekip của Phi Nhung chuyên tâm lo hậu sự cho cô ở Việt Nam.
Còn riêng với các con nuôi ở chùa Pháp Lạc Bình Phước được trụ trì chăm lo cuộc sống hàng ngày.
Ngôi chùa do Phi Nhung bỏ tiền túi sửa chữa để các con có chỗ học tập, ăn ở nhiều năm qua.
Khi biết ca sĩ Phi Nhung qua đời, các con nuôi ở chùa đã bật khóc nức nở.
Vì thương mẹ.
Phía đại diện của cố ca sĩ Phi Nhung cho biết, hồi tháng 7, ca sĩ đáng lẽ lên máy bay về Mỹ với con gái.
Nhưng vào phút cuối, cô lại quyết định hủy vé vì muốn ở lại thành phố Hồ Chí Minh để giúp đỡ bà con khó khăn.
Ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Phi Nhung từng cho biết, dù có lúc chịu điều tiếng khi làm thiện nguyện, cô vẫn vượt qua.
Cô nói, tôi làm từ thiện bằng tiền đi hát, nuôi con cũng từ tiền đi hát.
Tôi có cái tên hôm nay.
Và cuộc sống hôm nay, nuôi các trẻ em cơ nhỡ đến hôm nay cũng là do khán giả cho tôi cái tên ca sĩ Phi Nhung.
Thông tin nữ ca sĩ Phi Nhung qua đời sau một quãng thời gian dài điều trị COVID-19 đã khiến cả làng giải trí bàng hoàng.
Việc nữ ca sĩ vĩnh viễn ra đi khi mới chỉ hơn 50 tuổi là sự mất mát to lớn của âm nhạc Việt Nam nói riêng.
Lẫn nền nghệ thuật nước nhà nói chung.
Nhiều người sau đó đã tìm lại những.
Hồi ức, chia sẻ cuối đời của giọng ca áo mới Cà Mau.
Một trong số này đã khiến ai nấy không khỏi nghẹn lòng.
Giờ đây, khi nhìn lại lời bài đăng cuối cùng của Phi Nhung.
Netizen đã không khỏi nghẹn ngào, đau đớn khi đó lại chính là lời cuối cùng mà nữ ca sĩ nói với khán giả.
Nói với những người đã yêu mến và ủng hộ mình suốt chặng đường đã qua.
Theo người đại diện của ca sĩ Phi Nhung, tối ngày 28 tháng 9.
Gia đình đã thực hiện lễ cầu siêu và tưởng nhớ nữ nghệ sĩ Phi Nhung tại chùa Giác Ngộ theo hình thức trực tuyến.
Người đại diện của ca sĩ Phi Nhung cho biết, sau hơn một tháng chống chọi với bệnh COVID-19.
Từ ngày 23 tháng 9, sức khỏe của nữ ca sĩ Phi Nhung có dấu hiệu chuyển biến xấu.
Ngày 28 tháng 9, ca sĩ Phi Nhung đã qua đời tại bệnh viện Chợ Rẫy lúc 11 giờ 57 phút.
Hiện nghệ sĩ Việt Hương và gia đình đang chuẩn bị.
Các thủ tục để lo hậu sự cho Phi Nhung.
Nghệ sĩ Việt Hương cũng đã có những chia sẻ trên trang cá nhân của mình.
Trong lúc này, Việt Hương cùng gia đình đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết.
Để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ Phi Nhung.
Việt Hương sẽ có những thông báo chính thức sau khi các thủ tục được sắp xếp chú đáo.
Ngoài ra, trên trang cá nhân thầy Thích Nhật Từ, trụ trì chùa Giác Ngộ.
Đại diện tăng đoàn của chùa.
Báo lễ tưởng niệm và cầu siêu cho ca sĩ Phi Nhung.
Đã diễn ra vào lúc 18 h 45 phút ngày 28 tháng 9 theo hình thức trực tuyến.
Khán giả có thể truy cập vào đường dẫn YouTube hoặc Facebook của Chùa Giác Ngộ.
Để gửi lời tiễn biệt và cầu chúc cho ca sĩ Phi Nhung được ra đi thanh thản.
Qua đoạn băng ghi hình, danh ca Thái Châu nghẹn ngào.
Cá nhân tôi cùng các đồng nghiệp cùng cầu nguyện cho linh hồn Phi Nhung.
Sớm về với cõi yên lành.
Với mười phương chi Phật. Giờ đây mãi mãi không còn nữa.
Sông quê nước chảy đôi bờ, để anh chín dại mười khờ thương em.
Ca sĩ Phương Thanh mặc trên mình bộ đồ chống dịch.
Phải nhờ người cầm điện thoại quay vội gửi về những tâm sự.
Hôm nay ngày Phi Nhung mất, Phương Thanh nghĩ rằng các nghệ sĩ đều chung một nỗi buồn.
Đành phải chấp nhận thôi.
Khi nghe tin Phi Nhung mất, ai cũng đều run hết.
Phương Thanh không biết nói gì hơn, chỉ mong bạn mình nhẹ nhàng.
và mau siêu thoát.
Xin nhờ các thầy chùa giác ngộ, cầu siêu cho Phi Nhung dùm cho Phương Thanh.
Và cho tất cả các nghệ sĩ.
Mong thầy và mọi người cầu siêu cho Phi Nhung.
Từ Hà Nội, ca sĩ Thanh Lam xúc động bày tỏ.
Thanh Lam cùng tất cả các nghệ sĩ trong và ngoài nước.
Vô cùng thương tiếc vì biết rằng trong những ngày qua.
Phi Nhung rất kiên cường chống lại bệnh tật.
Và cuối cùng phải từ bỏ trần gian này.
Xin cầu nguyện cho Phi Nhung.
Về với vòng tay Đức Phật. Nam Mô A Di Đà Phật.
Ca sĩ Vân Khánh khi hay tin dữ cũng gửi lời chia sẻ.
Lại một lần nữa nhận tin đau thương, mất mát.
Dịch bệnh đã làm cho chúng ta mất đi người thân.
Rất nhiều người mà mình yêu thương.
Trong cả một giai đoạn, chị Phi Nhung điều trị tại bệnh viện.
Khánh cũng như tất cả mọi người đều cầu nguyện.
Nhưng điều may mắn đã không đến với chị.
Mong chị yên nghỉ và cầu nguyện cho chị Nhung.
Cho những người đã khuất.
Và cầu nguyện cho thế giới chúng ta.
Thay mặt gia đình, Quỳnh Trang, con gái nuôi ca sĩ Phi Nhung.
Chia sẻ giữa buổi lễ cầu siêu.
Còn là Quỳnh Trang, là con nuôi của mẹ Phi Nhung.
Hôm nay con có mặt ở đây để thay mặt các em của con.
Cũng là con nuôi của mẹ Phi Nhung.
Con xin cảm tạ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã tặng cho mẹ con tấm bằng công đức.
Để ghi nhận những đóng góp của mẹ.
Con cảm ơn bác sĩ ở bệnh viện Gia An.
Và bệnh viện Chợ Rẫy đã tích cực.
Hết lòng cứu mẹ con.
Con cảm ơn quý khán giả, đồng nghiệp khắp nơi.
Đã dành lời cầu nguyện cho mẹ con.
Mặc dù mẹ con không còn nữa.
Nhưng con tin mẹ đã cảm động rất nhiều.
Ngay dưới bài đăng, hàng ngàn người hâm mộ.
Gửi lời chia buồn, tưởng nhớ giọng ca bông điên điển.
Và cầu nguyện cho cô ra đi thanh thản.
Kết thúc buổi lễ, tăng đoàn cử hành.
Nghi thức tụng kinh cầu siêu, cầu nguyện cho nữ ca sĩ quá cố.
Được an yên về chốn cực lạc.
Gia đình nữ ca sĩ cũng gửi lời cảm tạ.
Tới những người đồng nghiệp, bạn bè, người thân.
Cùng người hâm mộ đã quan tâm, yêu thương Phi Nhung.
Trong suốt 20 năm qua.
Theo người đại diện của ca sĩ Phi Nhung.
Trong 40 ngày nhập viện điều trị covid mười chín.
Phi Nhung luôn giữ tinh thần mạnh mẽ, kiên cường.
Trong thời gian điều trị, có lúc tình hình lạc quan.
Đôi khi bi quan, nhưng Phi Nhung luôn kiên cường.
Chúng tôi cảm ơn khán giả.
Đồng nghiệp đã cầu nguyện cho chị Nhung.
Tuy nhiên, cả ekip và gia đình đã không thể lường trước.
Được diễn biến bệnh của Phi Nhung chuyển nặng.
Chúng tôi không nghĩ nặng đến thế.
Ban đầu, ekip và gia đình tin nữ ca sĩ.
Chỉ điều trị khoảng 2 tuần sẽ hồi phục.
Bản thân chị sau khi nhận kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Vẫn cười nói, không sao đâu, Nhung sẽ mạnh mẽ vượt qua.
Người đại diện của ca sĩ Phi Nhung cho biết thêm.
Trước khi mắc Covid-19, Phi Nhung tham gia hoạt động.
Bếp ăn từ thiện tại tp hcm.
Nữ ca sĩ có tiếp xúc gần với vài ca F.
Vì dương tính với SARS-CoV-2.
Nữ ca sĩ phải hủy chuyến bay về Mỹ vào ngày 22 tháng 8.